Tại Liên bang Nga, nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và tròn 2 năm ngày khánh thành tượng đài Hồ Chí Minh trên đại lộ và quảng trường mang tên người tại thành phố Ulyanovsk.
Quê hương vị lãnh tụ của giai cấp vô sản thế giới Vladimir Ilyich Lenin. Cộng đồng người Việt Nam cùng những người bạn Nga thân thiết đã đến đặt hoa tưởng niệm trước tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong phát biểu của mình, Cục trưởng Cục các vấn đề về dân tộc và quan hệ giữa các tôn giáo thuộc Văn phòng Thống đốc tỉnh Ulyanovsk, ông Sergei Fakhovsky tự hào cho rằng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và dân tộc Việt Nam đều lấy tư tưởng công bằng và bình đẳng trong xã hội của Lenin làm kim chỉ nam trong việc xây dựng và phát triển đất nước.
Là tỉnh kết nghĩa với tỉnh Nghệ An của Việt Nam, tại Ulyanovsk có khoảng 600 người Việt đang học tập, làm ăn và sinh sống.
Chính quyền thành phố và tỉnh Ulyanovsk luôn tạo điều kiện thuận lợi cho bà.
Con người Việt làm ăn sinh sống và hội nhập.
Việc dâng hoa tại tượng đài Bác đã trở thành hoạt động thường xuyên của cộng đồng người Việt ở thành phố Ulyanovsk và các thành phố lân cận nhân dịp các ngày lễ lớn của dân tộc Việt Nam.